Sáng nay ngày 16 tháng 8, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 13, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn nhóm vấn đề.
Công tác quản lý nhà nước về quy hoạch xây dựng, kiến trúc đô thị, hạ tầng kỹ thuật đô thị, việc hướng dẫn, kiểm tra, quản lý sử dụng đất xây dựng đô thị.
Theo quy hoạch và kế hoạch phát triển gắn với giao thông đô thị. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp. Trong phiên chất vấn.
Các đại biểu tập trung vào các vấn đề đang tồn tại gây ra nhiều bất cập trong quy hoạch đô thị. Đại biểu Nguyễn Thị Kim Thúy, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội thẳng thắn nêu vấn đề quy hoạch đô thị đang rất thiếu tầm nhìn. Các cái đô thị nào cũng có vấn đề về môi trường, ví dụ như là nước thải, rác thải không có cách xử lý ổn thỏa.
Đô thị lớn thì ùn tắc giao thông, thiếu trầm trọng cái chỗ vui chơi giải trí, mà đặc biệt là nhiều đô thị làm đường mới xong, kinh phí rất là lớn nhưng mà phố xá thì vẫn nhếch nhác, toàn là nhà bé, nhà méo, nhà siêu mỏng.
Bộ trưởng nhìn nhận vấn đề trên ra sao? Có tình trạng lợi dụng việc biết trước quy hoạch để mà trục lợi không? Trách nhiệm của Bộ trưởng thế nào?
Tán thành với vấn đề đại biểu Nguyễn Thị Kim Thúy đã nêu, Bộ trưởng Bộ Xây dựng cho biết nguyên nhân.
Có những quy hoạch là chưa đảm bảo, có cái thì ngắn quá, có cái thì dài quá.
Sự khớp nối, thống nhất, đồng bộ giữa các loại quy hoạch với nhau hoặc là trong cùng một quy hoạch nhưng ở các cấp độ khác nhau.
Thì cái điều này cũng dẫn tới cái chất lượng quy hoạch cũng có giảm.
Có cái trục lợi hay không trong cái việc mà lập và tổ chức thực hiện quy hoạch.
Thì tôi cho rằng là về cơ bản tổng thể thì không có.
Nhưng ở một số những cái trường hợp.
Cụ thể thì cũng có những cái biểu hiện trục lợi, lợi ích nhóm trong cái quá trình lập cái quy hoạch và cái tổ chức thực hiện quy hoạch.
Liên quan đến những thiệt hại do lũ quét gây ra cho người dân tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La và Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái trong thời gian vừa qua, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng đặt câu hỏi.
Vấn đề quy hoạch và chỉ đạo hoạt động xây dựng nhà ở, khu dân cư, khu tái định cư cho vùng có cái nguy cơ về thiên tai.
Chưa thực sự được quan tâm thỏa đáng và còn nhiều bất cập.
Đề nghị đồng chí Bộ trưởng cho biết Bộ Xây dựng đã và sẽ thực hiện những giải pháp gì để khắc phục cái tình trạng bất cập nêu trên?
Ngày mai thì là Bộ Xây dựng sẽ có một cái đoàn cụ thể làm việc với hai tỉnh Lào Cai, Yên Bái và Sơn La để cùng với địa phương phối hợp những cái vấn đề nào mà đặt ra trong cái vấn đề xây dựng, kỹ thuật xây dựng để giải quyết các vấn đề lũ quét, lũ ống.
Thì cũng báo cáo của đồng chí là theo hai cái hướng là sẽ căn cứ vào cái bản đồ, cái quy hoạch của Bộ Tài nguyên Môi trường về những cái vùng mà có nguy cơ cao về cái lũ quét, lũ ống, rồi sạt lở đất vân vân.
Cũng là cái hệ thống cái cảnh báo của Bộ Tài nguyên Môi trường.
Như vừa rồi các đồng chí cũng đã có cái chủ động rất sớm.
Thì trên cơ sở này chúng tôi sẽ cùng với phối hợp với các địa phương để rà soát, điều chỉnh lại toàn bộ quy hoạch.
Nhất là những cái quy hoạch mà các điểm dân cư ở các cái xã, các cái bản ở miền núi.
Để khắc phục những tồn tại và hạn chế, tới đây Bộ Xây dựng sẽ tham mưu với Chính phủ trong việc rà soát, hoàn thiện các quy định pháp luật.
Để có những quy định xử lý các vi phạm hành chính về lĩnh vực sai phạm trong xây dựng.
Về câu hỏi của đại biểu, Bộ trưởng có cam kết để không còn tình trạng xây dựng trái phép hay không, Bộ trưởng Phạm Hồng Hà cũng thẳng thắn cho biết đây là vấn đề rất khó.
Bộ nhận trách nhiệm của mình về lĩnh vực này, song không dám cam kết trong một thời gian ngắn tới đây có thể giảm ngay được tình trạng xây dựng không phép, trái phép.
Điều này đòi hỏi phải có sự phối hợp rất chặt chẽ giữa các cấp ngành, địa phương.